Tiếp tục là thông tin phòng chống Covid-19.
Mới đây, lực lượng tuần tra phòng chống dịch thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu vừa quyết định xử phạt 8 người.
Với số tiền 160 triệu đồng vì tụ tập ăn nhậu trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Trong lúc tuần tra kiểm soát vào lúc 18 h ngày 6 tháng 8, tổ tuần tra đặc biệt phòng chống dịch Covid-19 xã Tân Thạnh.
Phát hiện nhóm người tụ tập ăn nhậu tại nhà ông Nguyễn Quốc Toàn ở ấp Xóm Mới, xã Tân Thạnh.
Ngoài ông Toàn còn có 7 người khác tập trung.
Lực lượng làm nhiệm vụ tiến hành lập biên bản vi phạm và mời các đối tượng về trụ sở công an xã làm việc.
Ủy ban nhân dân xã Tân Thạnh hoàn chỉnh hồ sơ đề nghị Ủy ban nhân dân thị xã Giá Rai.
Ra quyết định xứ phạt mỗi người 20 triệu đồng về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp.
Hạn chế tập trung đông người trong thời gian giãn cách xã hội để phòng chống dịch covid.